Những ngày này trên các cánh đồng lúa tại Quảng Bình, bà con nông dân đang khẩn trương thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn.
Mặc dù thời gian vừa qua đồng ruộng Quảng Bình xuất hiện nhiều loại sâu bệnh gây hại làm ảnh hưởng đến một số diện tích lúa.
Song nhờ các biện pháp phòng trừ hiệu quả nên năng suất lúa vụ đông xuân năm nay đạt khá cao.
Như vậy là sau một năm ảnh hưởng trực tiếp của thiên tai và thời tiết thì nông dân Quảng Bình vẫn có thêm một năm được mùa.
Cách đây hơn 2 tuần, nhiều diện tích lúa tại Quảng Bình bị nhiễm dày khá nặng, có nguy cơ ảnh hưởng đến năng suất lúa vụ đông xuân này.
Tuy nhiên, nông dân các địa phương đã tích cực áp dụng các biện pháp phòng trừ nên hạn chế tối đa tác hại của rầy và các loại sâu bệnh khác.
Hiện nhiều trà lúa xuống giống sớm đã chín, bà con đang phấn khởi thu hoạch những ruộng lúa đầu tiên của vụ đông xuân.
Vụ đông xuân 2016-2017, toàn tỉnh Quảng Bình gieo cấy gần 30.000 ha lúa, năng suất.
Đạt từ 50 đến 60 tạ một hectare.
Hiện nay tại Quảng Bình, việc thu hoạch lúa vụ đông xuân đang được người dân thực hiện khẩn trương.
Để tránh lũ tiểu mãn, đồng thời tiếp tục làm vụ hè thu, bảo đảm kế hoạch.